Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản báo cáo Thủ tướng Chính phủ về việc triển khai thu phí tự động không dừng VETC.
Trong đó chỉ ra nhiều vướng mắc rào cản, đồng thời đưa ra cảnh báo cho chủ đầu tư nếu không triển khai trạm thu phí tự động sẽ dừng thu phí.
Hiện mới chỉ có khoảng 700.000 trong tổng số trên 3,5 triệu phương tiện trong cả nước dán thẻ.
Tỷ lệ người trả phí tự động tại các trạm vẫn còn thấp, đạt khoảng trên 30% lượng phương tiện đã dán thẻ.
Để đẩy nhanh tiến độ triển khai thu phí tự động không dừng, Bộ Giao thông Vận tải kiến nghị Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo các bộ, cơ quan thuộc chính phủ và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố thực hiện việc dán thẻ đầu cuối.
Và sử dụng dịch vụ etc đối với các phương tiện thuộc diện thu phí do bộ ngành địa phương quản lý.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ đôn đốc chỉ đạo các nhà đầu tư BOT bàn giao trạm đang thu phí cho nhà cung cấp dịch vụ.
Để thực hiện thu phí ETC, dừng thu phí khi nhà đầu tư BOT không ký phụ lục hợp đồng BOT với Bộ về triển khai dịch vụ thu phí không dừng.
Hợp đồng dịch vụ với nhà cung cấp dịch vụ trước ngày 31 tháng 8 năm 2019.
Và không triển khai dịch vụ thu phí không dừng tại trạm thu phí trước ngày 31 tháng 12 năm 2019.